Có một số thông tin dư luận phản ánh liên quan đến tính minh bạch trong việc sử dụng chất Redoxy 3C.
Đây là chế phẩm một công ty của Đức sản xuất cho thành phố Hà Nội xử lý ô nhiễm ao hồ trong hơn 2 năm qua.
Liên quan đến vấn đề này, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Nguyễn Đức Trung đã giao thanh tra thành phố.
Chủ trì thành lập đoàn thanh tra liên ngành tiến hành thanh tra toàn diện việc mua.
Đánh giá hiệu quả sử dụng đối với chất Redoxy 3C trong thời hạn 45 ngày phải kết luận, công bố công khai trước công luận.
Ngày 3 tháng 6, hơn 85.000 thí sinh tại Hà Nội đã kết thúc kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 khối các trường công lập.
Trong buổi sáng thứ hai, các thí sinh thi hai môn ngoại ngữ và lịch sử, hình thức trắc nghiệm, thời gian làm bài mỗi môn là 60 phút.
Đây cũng là năm đầu tiên sau nhiều năm, kỳ thi vào lớp 10 công lập được bổ sung thêm hai môn ngoại ngữ và lịch sử.
Thay vì chỉ có toán và ngữ văn.
Ngoài môn lịch sử, đề văn với phần nghị luận xã hội gây hứng thú cho học sinh.
Đề toán được cho là khó nhất trong 4 môn, có những câu hỏi lắt léo.
Tuy nhiên vẫn phù hợp với năng lực thí sinh và đảm bảo yêu cầu phân loại cho các trường.
Hội thi thiết bị đào tạo tự làm thành phố Hà Nội năm 2019 cấp thành phố được tổ chức 3 năm một lần.
Nhằm tạo phong trào thi đua dạy tốt, học tốt, đặc biệt đối với việc nâng cao chất lượng đào tạo của hệ thống giáo dục nghề nghiệp thủ đô.
Vừa được tổ chức tại Hà Nội, thu hút 54 thiết bị đào tạo tự làm xuất sắc từ 19 cơ sở giáo dục nghề nghiệp trên địa bàn thành phố.
Đặc biệt, các thiết bị đào tạo tự làm năm nay thể hiện rõ sự bắt kịp ứng dụng công nghệ 4.
Trong các thiết bị dạy học, đồ dùng học tập nhằm tối ưu công tác giảng dạy.
Sở Y tế Hà Nội đã xây dựng kế hoạch và chỉ đạo triển khai chương trình xét nghiệm sàng lọc phát hiện ung thư đại tràng.
Cho người dân trên địa bàn thành phố Hà Nội từ tháng 3 năm 2017.
Đến nay, chương trình đã triển khai tại 28 quận, huyện, thị xã với gần 500.000 mẫu test đã được thu về.
Người dân từ 40 tuổi trở lên là độ tuổi được khuyến cáo sàng lọc phát hiện sớm ung thư đại trực tràng mỗi năm một lần có bảo hiểm y tế.
Việc tầm soát và phát hiện sớm tế bào ung thư có ý nghĩa rất quan trọng trong quá trình điều trị bệnh.
Hiện tại, Sở Y tế Hà Nội đang phát các mẫu test miễn phí tại các xã phường, thị trấn.
Đồng thời triển khai tiếp trên địa bàn hai huyện còn lại là Mỹ Đức và Ba Vì.
Số 7 có mật độ dân cư đông đúc, số lượng dân cư hiện nay là hơn 400 hộ gia đình và 1.700 nhân khẩu.
Chưa kể hàng trăm sinh viên thuê trọ và hàng chục gia đình nơi khác đến thuê nhà làm kinh doanh dịch vụ.
Với sự biến động nhân khẩu rất lớn vì trên địa bàn có nhiều trường đại học và một số viện nghiên cứu.
Chính vì vậy, việc quản lý dân cư sẽ rất khó khăn nếu như theo cách cũ là ghi vào sổ sách để quản lý.
Tôi là một cán bộ về hưu của trường Đại học Mỏ Địa Chất.
Thế thì khi được về mời làm tổ phó tổ dân phố.
Thì cái khó khăn đầu tiên của tôi tức là không biết nhà dân và không quen những các cái ngõ xóm.
Cho nên tôi về sau làm sau về được một tháng ấy.
Thì tôi thấy là tại sao mình không đưa các cái phần mềm mà mình đã biết để vẽ lại cái khu dân phố.
Tức là có cái phần mềm Medinfo, MicroStation hoặc là AutoCAD.
Là cái phần mềm đồ họa mà tôi làm rất tốt ở bên thời kỳ công tác.
Chúng tôi suy nghĩ là chúng tôi đã quen với cái việc quản lý.
Là dùng cái quản lý bằng công nghệ thông tin ở cơ quan rồi.
Cho nên khi về hưu thì chúng tôi thấy rằng là nên áp dụng cái này vào trong cái tổ dân phố.
Để cho các đồng chí lãnh đạo tổ dân phố.
Rồi các đoàn thể có thể là tiếp cận với cái công nghệ thông tin này.
Và có thể làm tốt công tác quản lý dân cư.
Nghĩ là làm, các cán bộ của tổ dân phố số 7 phường Đức Thắng.
Đã bắt tay nghiên cứu và xây dựng bản đồ số dân cư.
Với hướng tiếp cận bản đồ số sẽ phải đạt được tiêu chí.
Dễ nắm bắt, dễ sử dụng, chỉ cần thao tác nhấp chuột trên máy tính.
Chi ủy, lãnh đạo và các đoàn thể tổ dân phố số 7.
Có thể khai thác được những số liệu thông tin cần thiết.
Các cán bộ đã bàn thảo và xây dựng bản đồ số theo mô hình.
Tất cả dữ liệu về trình độ dân trí, dân số, họ tên, tuổi tác, địa chỉ dân cư.
Thậm chí tất cả các căn hộ thừa đất đều có ghi nguồn gốc.
Rõ số tầng đều được hiển thị trên bản đồ số. Thì cái việc mà xây dựng của cái tổ dân phố điện tử này chúng tôi thực hiện cách đây hơn năm và tất cả cái đó là hoàn toàn do.
Tổ dân phố đứng ra phải chịu trách nhiệm về cái kinh phí và cái máy móc thiết bị cũng là nhà cửa để phục vụ cho cái công tác tổ dân phố điện tử này. Và cái này để làm được ấy, trước hết chúng tôi đã phối hợp với công an, phối hợp với các tổ chức đoàn thể nắm bắt và lấy dữ liệu thông tin.
Sau đó phải vào cập nhật và cái việc này đã giao cho đồng chí tổ phó.
Chịu trách nhiệm cập nhật tất cả cái thông tin đó và đưa vào mã số hóa.
Cũng như là bản đồ sơ đồ khối của các tổ dân phố.
Để thực hiện mô hình này, quyết tâm xây dựng bản đồ số để ứng dụng vào khu dân cư mình.
Các cán bộ tổ dân cư số 7 đã huy động tổng lực lượng.
Trong đó vận động cả các tổ trưởng, tổ phó, tổ dân phố.
Tham gia, trước tiên để có dữ liệu dân cư, họ thành lập nhóm tiến hành.
Đi thẩm tra đến từng hộ gia đình, từng xóm ngõ, sau cùng là thực hiện.
Vẽ bản đồ số của toàn bộ khu dân cư vẽ qua AutoCAD làm Excel nâng cao.
Để khớp các dữ liệu, các thành viên cũng kết hợp với công an lấy số liệu đó.
Đưa vào sổ dữ liệu, bổ sung để hoàn thiện dần.
Bởi hàng năm, cơ quan công an phường đều đi kiểm tra lại nhân hộ khẩu.
Từ đó, khối cơ sở dữ liệu dân cư ngày một tăng lên theo thời gian.
Nhờ đó công tác quản lý dân cư của tổ dân phố được rõ ràng.
Minh bạch và có hiệu quả hơn, tránh được những nhầm lẫn về số liệu.
Theo cách quản lý ghi chép sổ sách trước đây. Trước khi làm bí thư, tôi làm tổ trưởng dân phố, mà tôi làm tổ trưởng dân phố tôi rất.
Vất vả về cái chuyện ghi chép với đi điều tra hàng năm. Thế mà thấy rằng là mình thì lớn tuổi rồi, mà đa số các đồng chí làm công tác tổ dân phố đều lớn tuổi cả, bí thư chi bộ cũng thế, cho nên là nó hay bị nhầm lẫn, nhầm lẫn do cái ghi chép và số lượng ở đâu. Thế nhưng mà mình ứng dụng công nghệ thông tin thì tự nhiên mình cái ghi chép của mình là nó không cần thiết nữa.
Và hầu như là tôi đã phát biểu ở hội nghị của quận ấy.
Là chúng tôi sẽ tiến tới cái chỗ là mỗi ông bí thư và ông tổ trưởng phố.
Chỉ cần một cái iPad thôi là có thể đi họp, đi hành rồi tất cả thứ và thông tin có hết trong đó.
Tôi tiến hành lên liên hệ với lại phường Đức Thắng xin các cái bản đồ số hóa.
Cái bản đồ lại và sau khi số hóa bản đồ lại thì tôi đã được có trong tay.
Được một cái bản đồ toàn bộ cái tổ dân phố.
Thế nhưng cái bản đồ đó thì nó là bản đồ nó chưa có những thông tin.
Thế thì tôi kết hợp với việc đi khảo sát, đi xuống tận nhà dân khảo sát.
Rồi thì đi thông qua các cái công việc ví dụ như là thu thuế nông nghiệp.
Rồi đi điều tra dân số thì tôi bổ sung vào trong cái bản đồ đó những thông tin.
Ví dụ như là đường ngõ xóm, rồi thì diện tích nhà.
Rồi thì nhà xây mấy tầng, rồi thì trong nhà có mấy hộ.
Và trong nhà đó có bao nhiêu hộ khẩu ở trong đó.
Thì chính vì thế mà tôi đã có một cái bản đồ.
Và cái bản đồ này sau khi ra đời thì bà con trong tổ dân phố rất phấn khởi.
Với các bước triển khai, chỉ trong một thời gian ngắn.
Bản đồ số về dữ liệu dân cư của tổ dân phố số 7 phường Đức Thắng đã hình thành.
Đến nay đã được vận hành, bước đầu mang lại hiệu quả tích cực.
Giờ đây ngồi trên máy tính, cơ quan chức năng có thể quan sát được toàn bộ đường đi.
Lối lại, thậm chí nhà dân có mấy tầng, bao nhiêu hộ, bao nhiêu khách thuê trọ đều nắm được hết.
các nhà người khác người ta có thể hình dung được cái nhà này sắp đến là nhà như thế nào
Cho nên cái bản đồ này nó làm cho mọi người xích gần nhau lại.
Và hiểu nhau hơn, thông cảm với nhau hơn.
Khi tham gia tìm hiểu những cái bản đồ số ấy thì chúng tôi đã hiểu thêm rất nhiều.
Bởi vì trong khu dân cư và cụ thể nhất là trong khu tập thể Đại học Mỏ chúng tôi.
Thì là thành các nhiều thành phần mới lạ đến, chúng tôi ngay ở trong khu cũng không biết.
Bình thường ra không biết.
Nhưng khi nhìn trên bản đồ số thì chúng tôi hiểu biết hết là.
Ở dãy này dãy kia là những ai, tên tuổi ra sao.
Và hộ khẩu của họ trong gia đình nhà họ là có bao nhiêu người chúng tôi đều hiểu biết.
Và từ đấy chúng tôi có thể là kết nối và thân thiện hơn.
Tôi nghĩ đây là một cái điều rất là tốt và rất là hay.
Và đó là nhiệt tình của cá nhân họ là chủ yếu.
Mà từ chỗ họ có nhiệt tình, có quan tâm đến công việc tập thể.
Và họ tìm tòi để đưa lên được cái phần mềm mà nó hợp lý.
Để giúp cho công việc được tốt hơn.
Qua thông tin từ bản đồ số, các cán bộ có thể nắm rõ cụ thể thông tin về từng cá nhân.
Có những biến động gì vì thông tin được cập nhật mới trong 6 tháng một lần.
Nên việc nhận xét cũng dễ dàng, không lung túng và hình thức như trước đây.
Cũng nhờ bản đồ dữ liệu này được kê hiện trạng chi tiết từng góc nhà, con ngõ.
Nên chẳng may khi xảy ra cháy nổ.
Thì chỉ cần một vài thao tác là có thể chỉ đường, cung cấp thông tin cho cơ quan chức năng lối ra vào.
Cũng như chỗ nào có trụ nước để lấy nước chữa cháy.
Tổ dân phố số 7 là tổ dân phố có đông dân cư với trên 400 hộ.
Trong tổ dân phố số 7 xuất phát từ nhu cầu quản lý trong tổ dân phố.
Các đồng chí tổ trưởng, bí thư chi bộ, cấp ủy chi bộ, tổ dân phố số 7.
Đã nghiên cứu để viết ra một cái bản đồ số để giúp cho tổ dân phố.
Cũng như là trong công tác quản lý dân cư, những dữ liệu dân cư trong tổ dân phố.
Để trong quản lý và hoạt động trong tổ dân phố được tốt hơn.
Và quản lý dân cư.
Chặt chẽ hơn. Sáng kiến quản lý dân cư qua bản đồ số của tổ dân phố số 7.
Đã được thành phố ghi nhận, đánh giá cao.
Đây cũng chính là cơ sở quan trọng để hình thành mô hình tổ dân phố điện tử.
Trên địa bàn phường Đức Thắng, góp phần quan trọng vào công tác hiện đại hóa.
Nền hành chính công của quận Bắc Từ Liêm nói riêng, thành phố nói chung. Thưa quý vị và các bạn, hiện nay có rất nhiều các loài động vật hoang dã đang đứng trước nguy cơ tuyệt chủng hoặc gần như tuyệt chủng. Sự biến mất của những loài động vật này không chỉ do tác động của môi trường sống bị phá hủy, mà một phần không nhỏ nữa là do chính con người gây ra. Hoạt động săn bẫy, buôn bán thú rừng đã làm cho số lượng động vật hoang dã quý